Thưa quý vị, để nhận được 1 triệu đồng tiền công, Đồng Văn Quyền ở huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã nhận lời vận chuyển gần 350 viên ma túy tổng hợp và nhanh chóng bị công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 348 viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp. Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Quyền đã cất giấu số hàng trên trong hộp mì tôm.
Bước đầu Quyền khai nhận được một người phụ nữ không quen biết thuê vận chuyển số ma túy trên, nếu chót lọt đối tượng sẽ được trả 1 triệu đồng.
Theo hồ sơ vụ việc, Đồng Văn Quyền là đối tượng nghiện đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mâu thuẫn trong lúc kéo lưới cào từ dưới biển lên ghe.
Hai ngư phủ đã xô xát dẫn tới hậu quả là một người tử vong.
Sau 3 ngày được di chuyển từ biển vào đất liền, vào chiều ngày 2 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tiến hành tạm giữ hình sự Huỳnh Văn Phết, trú tại thành phố Rạch Giá về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án mạng này là anh Lê Văn Yên, sinh năm 1982, chú huyện An Minh, cũng là người đi làm thuê trên một chiếc ghe cào.
Theo lời khai ban đầu của Phết tại cơ quan điều tra thì vào khoảng 4 giờ sáng ngày 28 tháng.
Hai trên vùng biển Tây Nam, do mâu thuẫn trong lúc làm việc để thu hoạch cá nên cả hai xảy ra cự cãi rồi xô xát.
Phết đã dùng dao đâm Yên bị thương nặng và tử vong trên đường đưa vào đất liền cấp cứu.
Liên quan đến vụ án một người phụ nữ bị giết trong rừng ở Ninh Thuận, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận cho biết đã hoàn tất hồ sơ khởi tố bị can.
Đối với nghi phạm Hoàng Văn Thắng, quê tỉnh Hà Giang, đồng thời tổ chức truy bắt đối tượng.
Công an xác định Thắng.
Là nghi phạm giết chết bà Phạm Thị Phúc, sinh năm 1966 ở xã Phước Hà, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Tại cánh đồng vắng ở huyện Thuận Nam vào ngày 21 tháng 2.
Sau khi gây án, nghi phạm này đã bỏ trốn nên hiện lực lượng cảnh sát đang truy bắt.
Theo hồ sơ vụ án, bà Phúc đi làm thuê ở Lâm Đồng và sống như vợ chồng với Thắng từ hơn một năm qua.
Vào ngày 21 tháng 2, người dân xã Phước Hà phát hiện thi thể của bà Phúc tại một cánh đồng vắng.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định bà Phúc bị hành hung dẫn đến đa chấn thương gây tử vong.
Trước khi thi thể bà Phúc được phát hiện, đối tượng Thắng đã điện thoại cho con của nạn nhân thông báo đã giết bà Phúc.
Tiếp tục điều tra, cảnh sát hình sự tỉnh Ninh Thuận đã trích xuất camera an ninh trên nhiều tuyến đường.
Từ Lâm Đồng về huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận thì phát hiện vào ngày xảy ra vụ án.
Bà Phúc có chở Thắng bằng xe máy là chiếc xe tại hiện trường vụ án từ chỗ làm thuê ở Lâm Đồng về xã Phước Hà.
Thưa quý vị, những việc tưởng chừng như là không có gì lại trở thành trọng án.
Đây là thực tế được ghi nhận từ các vụ án giết người xảy ra do các nguyên nhân xã hội như là mâu thuẫn.
Trong tranh chấp đất đai, tình ái va chạm giao thông hay là cự cãi trên bàn nhậu.
Lời nói trái tai hoặc thậm chí là chỉ một ánh nhìn không thiện cảm cũng có thể trở thành ngòi lửa.
Khiến các bên hành xử côn đồ dẫn đến nhiều vụ án mạng thương tâm.
Ghi nhận sau từ những vụ án gần đây tại tỉnh Khánh Hòa.
Bùi Quang Hoàng, 38 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thạnh, Nha Trang, đã bị cơ quan điều tra khởi tố để điều tra về hành vi giết người.
Chiều ngày 17 tháng 12, ông Dương Bá Thiên, 46 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thạnh, khi đi trong dãy trọ ra đường Lương Định Của.
Thì va chạm giao thông với Thiên. Sau hồi cãi vã, ông Thiên dùng tay tát Hoàng.
Tức giận, Hoàng rút dao bấm trong người đâm ông Thiên gục tại chỗ.
Cũng tại xã Vĩnh Thạnh, Nha Trang vào ngày 16 tháng 1, sau khi xảy ra cãi vã với người tình, đối tượng Tôn Thất.
Hoàng, 36 tuổi, đã dùng dao sát hại người phụ nữ này ngay trong nhà của mình. Các vụ án giết người do nguyên nhân.
Xã hội gần đây chúng tôi thấy rằng nó rơi vào cái lứa tuổi trẻ hóa. Có những vụ việc là rất đơn giản, từ cái tranh giành hàng rào đấy, hay là do cái chuyện là nhậu nhẹt trong bàn nhậu, mâu thuẫn nhau, rồi có những trường hợp là mâu thuẫn kéo dài nhiều ngày, rồi dẫn đến cái hậu quả là bạo lực và manh động như thế.
Đây là những hung khí mà đối tượng Nguyễn Võ Ngọc Bảo, 19 tuổi, trú tại xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm.
Dùng để sát hại mẹ và em ruột vào ngày 5 tháng 1.
Tại cơ quan công an, Bảo khai nhận, sáng mùng 5 tháng 1, mọi người trong nhà đi vắng.
Bảo mở nhạc lớn, sử dụng cỏ Mỹ với tần suất dày đặc.
Thấy em trai 6 tuổi chơi một mình trong cơn ảo giác, Bảo đã sát hại rồi đưa vào phòng giấu. Lúc sau.
Người mẹ vừa đi chợ về cũng bị đối tượng chém nhiều nhát tử vong.
Tại tỉnh Khánh Hòa, chỉ trong chưa đầy 2 tháng qua đã xảy ra 3 vụ án giết người làm 4 người tử vong.
Tất cả các vụ án đều bắt nguồn từ những mâu thuẫn nảy sinh bộc phát và khi không giải quyết được bằng lời nói.
Các đối tượng đã dùng hung khí sát hại đối phương.
Theo cơ quan công an, các đối tượng giết người trước khi gây án đều có sử dụng các chất kích thích như rượu bia hay ma túy.

Thậm chí bây giờ trẻ con là ra đường thì thường thường là mang theo hung khí, mang theo dao.
Thì đó là những cái điều kiện mà nhất thời và dễ phạm tội.
Ngoài những vụ án giết người, những vụ án cố ý gây thương tích mà nguyên nhân cũng từ mâu thuẫn phát sinh trong sinh hoạt cũng có xu hướng gia tăng đáng lo ngại.
Thực tế cuộc sống không thể tránh khỏi những mâu thuẫn.
Thay vì dùng lời nói để hóa giải, một bộ phận người dân lại sử dụng bạo lực để giải quyết.
Để phòng ngừa tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội một cách hiệu quả, không chỉ có nỗ lực của lực lượng công an mà đòi hỏi sự chung tay góp sức của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Liên quan đến việc làm giả hồ sơ bệnh án tâm thần, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa truy tố Thân Thái Phong.
Cựu bác sĩ, phó trưởng khoa tâm thần người cao tuổi, Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 về tội nhận hối lộ.
Và Nguyễn Tuấn Sơn, kỹ thuật viên trưởng khoa dinh dưỡng Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 về tội môi giới hối lộ.
Riêng Lê Thanh Tùng, trú tại phường Cầu Dền, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Vào đêm ngày 27 tháng 10 năm 2017, Lê Thanh Tùng xảy ra ẩu đả với một nhóm thanh niên khiến ba người phía đối thủ bị thương tích.
Vụ án bị cơ quan điều tra công an quận Hoàn Kiếm khởi tố điều tra và Lê Thanh Tùng đã tìm cách bỏ trốn.
Trong thời gian này, thông qua người quen, Tùng đã liên hệ với Nguyễn Tuấn Sơn để nhờ lo giúp bệnh án tâm thần giả nhằm thoát tội.
Nhận lời, Sơn đã gặp và trao đổi với Thân Thái Phong, đặt vấn đề làm giả bệnh án tâm thần cho Tùng với mức giá là 85 triệu đồng.
Khi bị bắt, Tùng mang đến cơ quan công an bộ hồ sơ bệnh án điều trị nội trú bệnh tâm thần bản sao ghi tên Lê Thanh Tùng do Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 cấp ngày 21 tháng 12 năm 2017.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra đã xác định bị can Tùng có dấu hiệu sử dụng bệnh án tâm thần giả.
Bên cạnh việc tiếp tục xử lý hành vi cố ý gây thương tích của đối tượng, dấu hiệu làm giả bệnh án tâm thần đã được tách và chuyển đến cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội để điều tra theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra, cơ quan công an làm rõ vào ngày 22 tháng 11 năm 2017, thông qua Nguyễn Tuấn Sơn, Tùng đã đến bệnh viện gặp Thân Thái Phong để làm thủ tục khám đổ vào.
Sau cuộc gặp, Phong đã lập hồ sơ bệnh án nội trú cho Tùng rồi tự viết thông tin cho Tùng vào trang đầu tiên của bệnh án.
Đối với nội dung thông tin ở các trang sau trong hồ sơ bệnh án, Phong đã đưa một bệnh nhân đang trực tiếp điều trị đi làm các xét nghiệm rồi lấy kết quả của bệnh nhân này đưa vào hồ sơ bệnh án của Tùng.
Khi hoàn thiện hồ sơ, Phong đã đưa bệnh án giả của Tùng cho nhân viên hành chính nhập số liệu vào sổ y lệnh, sổ theo dõi thuốc, sổ theo dõi ra vào viện.
Với tội phạm đã được thực hiện, bị can Thân Thái Phong bị truy tố tội nhận hối lộ, bị can Nguyễn Tuấn Sơn bị truy tố tội môi rời hối lộ, còn Lê Thanh Tùng bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can trong vụ án là Lê Minh Hùng, sinh năm 1986, trú ở đường A4 Buôn Đung, xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định trong thời gian từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2018.
Bị can Lê Minh Hùng đã giả danh là cán bộ cảnh sát giao thông, thường xuyên sử dụng số điện thoại 0911 776 660 hoặc là số điện thoại 19.
Để điện thoại cho các nhà xe chạy qua địa bàn Đắk Lắc để nhờ các nhà xe nhận gửi hồ sơ hoặc là sim điện thoại số đẹp rồi ứng trước tiền.
Theo đó, Hùng trực tiếp đến giao sim, hồ sơ hoặc là thuê tài xế xe ôm, taxi.
Qua đó Hùng đã chiếm đoạt tiền của nhiều nhà xe trên địa bàn.
Để đảm bảo việc xác minh xử lý vụ án và bị can Lê Minh Hùng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đề nghị ai là bị hại trong vụ án trên đến công an thành phố Buôn Ma Thuột, số 1 Lý Thái Tổ, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để làm việc với đồng chí Vũ Mão, điều tra viên đội điều tra tổng hợp.
Chuyển sang một thông tin khác.
Công an huyện Mờ Rắc của tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ một nhóm 9 đối tượng.
Gia vụ phá rừng quy mô lớn ở xã Cư San, huyện Mờ Rắc, giáp danh với tỉnh Khánh Hòa.
Các đối tượng khai nhận vào ngày 13 tháng 2 đã mang theo 3 xe máy cày độ chế, 3 cưa lốc rồi vào tiểu khu rừng.
824 thuộc xã Cư San, huyện Mrak, giáp danh với huyện Khánh Vĩnh của tỉnh Khánh Hòa.
Tại đây các đối tượng đã cưa hạ 15 cây gỗ xến mủ có đường kính từ 70 đến 1 mét, hàng trăm năm tuổi.
Sau đó vận chuyển ra khu vực rừng keo thuộc tiểu khu 821 ở thôn Sông Trò, xã Cư San cất giấu.
Để bán cho các đầu nậu.
Qua đo đếm có 26 hộp gỗ với tổng khối lượng trên 22 mét khối.
Mở rộng điều tra phát hiện thêm nhiều cây gỗ khác bị triệt hạ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Tây Ninh và Bà Rịa Vũng Tàu vừa xảy ra các vụ cháy lớn, thông tin sẽ có trong cụm tin vắn.
Tối qua, tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tiến Ngọc Trương.
Địa chỉ ấp Lộc Chát, xã Gia Lộc, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã xảy ra cháy lớn.
Trong quá trình chuẩn bị tiếp nhiên liệu từ xe bồn chở xăng dầu vào khu chứa của cây xăng.
Thì xe bồn bỗng nhiên phát nổ rồi bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Sau gần 2 giờ tích cực, vụ cháy đã được dập tắt.
Vụ cháy khiến một số người bị bỏng nhẹ trong quá trình tham gia chữa cháy.
Cũng vào tối ngày hôm qua, một đám cháy lớn xuất hiện tại khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đám cháy xuất phát từ bãi chứa rác thải chưa qua xử lý.
Sau đó lan rộng khiến toàn bộ khu xử lý rác bao trùm bởi khói lửa.
Hơn 10 xe cứu hỏa cùng gần 100 chiến sĩ được huy động tới hiện trường để dập lửa.
Tuy nhiên, rác thải là vật liệu dễ cháy nên việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Cho đến sáng ngày hôm nay lửa vẫn đang âm ỉ cháy.
Vì vậy lực lượng chữa cháy đang tiếp tục dùng phương tiện đào bới rác lên.
Phun nước nhằm dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.